Tiếp ông Kali Dragon, Chủ tịch Tập đoàn Đầu tư đóng chai Coca-Cola tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Chính phủ luôn tạo điều kiện thuận lợi, tạo các cơ chế thông thoáng cho nhà đầu tư.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao hoạt động đầu tư kinh doanh của Coca-Cola tại Việt Nam, là nhà đầu tư lớn, tập đoàn tạo ra hàng nghìn việc làm, có nhiều sản phẩm đa dạng, nhất là sử dụng nguyên liệu trong nước.
Bên cạnh thực hiện trách nhiệm nộp thuế, tập đoàn còn tích cực tham gia các hoạt động xã hội. Ông Kali Dragan bày tỏ cảm ơn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã tạo điều kiện cho doanh nghiệp có môi trường hoạt động tốt.
Ông khẳng định cam kết không chỉ thực hiện tốt trách nhiệm nộp thuế mà cả trách nhiệm xã hội.
Ghi nhận ý kiến của ông Kali Dragan, Thủ tướng vui mừng khi biết Coca-Cola đang đẩy mạnh phát triển sản xuất ra phía Bắc, trong đó có kế hoạch xây dựng khu sản xuất có tổng vốn đầu tư 300 triệu đô la Mỹ tại Hà Nội.
Dự kiến sản xuất không chỉ các sản phẩm truyền thống mà còn các sản phẩm bổ dưỡng, sử dụng nguyên liệu địa phương, tạo nhiều giá trị gia tăng, đồng thời sử dụng trực tiếp hàng nghìn lao động và phát triển mạng lưới phân phối, gián tiếp tạo việc làm cho hàng vạn lao động khác.
Thủ tướng nêu rõ, chính phủ luôn tạo điều kiện thuận lợi, tạo các cơ chế thông thoáng cho nhà đầu tư.